Lạng Sơn với đường biên giới kéo dài, nhiều đường tắt đường mòn qua lại biên giới nên công tác kiểm tra kiểm soát hàng lậu gặp rất nhiều khó khăn.
Công an Lạng Sơn đã triển khai nhiều biện pháp đấu tranh mạnh.
Các đối tượng buôn lậu không còn hoạt động công khai như trước mà còn dùng các thủ đoạn kín đáo và tinh vi hơn.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình buôn lậu, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã chủ động xây dựng kế hoạch đấu tranh.
Phối hợp với các lực lượng quản lý biên giới, tăng cường tuần tra kiểm soát, mở các đợt cao điểm đấu tranh quyết liệt với các hoạt động buôn lậu và gian lận thương mại.
Lực lượng quản lý biên giới phối hợp xây dựng các lán trại, tường rào dây thép gai, ngăn chặn các đường mòn, đường tắt qua biên giới.
Không để tình trạng xuất nhập cảnh trái phép và những hoạt động vi phạm khác diễn ra.
Chúng tôi cũng đánh giá đây là cái sự nỗ lực cố gắng rất lớn của cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh. Và đây cũng là thực hiện đúng cái chủ.
Trương, chỉ đạo của Ban chỉ đạo 389 tỉnh trong công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại trong cái tình hiện nay.
Đây là những xe vận chuyển hàng từ biên giới về, trên xe chất đầy hàng hóa do Trung Quốc sản xuất.
Qua đối chiếu hàng hóa, hai tờ hóa đơn của hai hộ kinh doanh tại thị trấn Đồng Đăng có dấu hiệu kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Đơn vị đã truy thu số lợi bất hợp pháp của hai tờ hóa đơn và xử phạt hành chính.
mươi triệu đồng. Chúng tôi đánh giá rất cao những kết quả.
Và đây là một trong những.
Cái việc làm để chúng ta khẳng định cái trách nhiệm cũng như cái quản lý nhà nước về lĩnh vực liên quan địa bàn.
Đặc biệt là tinh thần chống buôn lậu, gian lận thương mại, chống buôn bán hàng lậu và lợi dụng cái việc vận chuyển lưu thông hợp lý hóa bằng hóa đơn chứng từ. Để.
Giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn dịp cuối năm, Công an Lạng Sơn đã chủ động nắm tình hình, quản lý trên địa bàn.
Tăng cường tuần tra, chốt chặn các điểm nóng về buôn lậu ngay từ biên giới, không để hàng lậu lọt sâu vào nội địa.
Tăng cường tuyên truyền vận động hàng vạn lượt người dân biên giới nâng cao nhận thức, không vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Kiên quyết không tham gia tiếp tay cho buôn lậu, góp phần bảo đảm an ninh trật tự khi Tết Nguyên đán đang gần kề.